Liên quan tới vấn đề triều cường dâng cao tại khu vực miền Nam.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 9, triều cường dâng cao bất thường khiến cho ngập úng nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất, sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Triều cường gây ngập úng hơn 30 điểm ở các tuyến đường thuộc địa bàn 5 trên 7 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bạc Liêu.
Mỗi điểm ngập úng với chiều dài từ vài chục mét đến hàng trăm mét, với diện tích rộng hàng nghìn mét vuông.
Độ sâu từ 5 cm đến hơn 20 cm.
Đáng lưu ý, trong các điểm ngập úng trên có nhiều điểm trên tuyến đường quốc lộ 1A làm ảnh hưởng đến sản xuất.
Cùng với đó, nhiều vùng nuôi trồng thủy sản ven cửa sông, cửa biển đang đứng trước nguy cơ ngập, vỡ bờ bao.
Đồng thời, nhiều diện tích trồng màu, sản xuất lúa ở vùng ngọt hóa có khả năng nhiễm mặn.
Đỉnh triều cường cũng xuất hiện vào ngày 29 và 30 tháng 9 đã vượt mức báo động 3.
Đây là một đợt triều cường cao bất thường xuất hiện ngay thời kỳ cuối tháng 9 và đầu tháng 10.
Để hạn chế, Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố thông báo rộng rãi cho nhân dân chủ động ứng phó.
Yêu cầu các địa phương khẩn trương triển khai công tác ứng phó, bảo vệ diện tích tiểu vùng giữ ngọt ổn định.
Cùng với đó, Đài khí tượng Thủy văn Bạc Liêu tiếp tục công bố các bản tin triều cường trước từ 7 đến 10 ngày trong các tháng cuối năm.